Công tác phòng chống về Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong chiều tối ngày 19 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã thiết lập vùng phong tỏa 6 khu phố để chống dịch.
Bao gồm 3 ấp tại huyện Hóc Môn và 3 khu phố thuộc quận Bình Tân.
Những vùng phong tỏa này sẽ được thiết lập trong 14 ngày.
Tại huyện Hóc Môn, ba khu vực bị phong tỏa là ấp Tân Thới 2, Tân Thới 3 và một phần ấp Thới Tây 1.
Quận Bình Tân có 3 khu vực phong tỏa là khu phố 2, 3, 4 thuộc phường An Lạc.
Ba khu phố bị phong tỏa ở quận Bình Tân có diện tích 171 hectare với hơn 17.400 hộ, gần 56.000 người.
Quyết định thiết lập vùng phong tỏa được đưa ra khi thời gian qua, trên địa bàn khu phố 2, 3, 4 phường An Lạc.
Đã có 127 ca bệnh covid mười chín cùng với 26 ca liên quan đến các địa bàn khác và có thể có những ca bệnh chưa phát hiện.
Theo quận Bình Tân, đề xuất được chấp thuận sẽ có 306 doanh nghiệp bị ảnh hưởng và 4 đơn vị hành chính.
Nằm trong khu vực phong tỏa, gồm văn phòng tiếp công dân của Trung ương Đảng, Tòa án Nhân dân.
Viện kiểm sát nhân dân quận, chi cục thi hành án dân sự quận.
Riêng Ủy ban nhân dân phường An Lạc sẽ bố trí một hướng di chuyển để cán bộ công chức đến trụ sở.
Và đi làm nhiệm vụ trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn và Ủy ban nhân dân quận Bình Tân đã kiến nghị phối hợp với các sở ngành đơn vị.
Có liên quan phối hợp hỗ trợ người dân trên địa bàn về nhu yếu phẩm trong hai.